Căng thẳng giữa Mỹ và Iran có chiều hướng gia tăng sau vụ việc ngày hôm qua, khi một căn cứ của Mỹ ở Jordani bị tấn công bằng máy bay người lái, khiến 3 binh sĩ Mỹ thiệt mạng và hơn 30 người khác bị thương.
Washington cáo buộc các nhóm tay súng cực đoan được Iran hậu thuẫn ở Syria và Iraq đứng sau vụ việc này, trong khi Tehran lên tiếng bác bỏ.
Hãng thông tấn Iran dẫn tuyên bố của Bộ Ngoại giao Iran nêu rõ, các nhóm vũ trang trong khu vực quyết định và làm việc theo những nguyên tắc, ưu tiên và vì lợi ích riêng.
Không phải theo chỉ đạo của Tehran.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran Nasser Kanani cảnh báo những cáo buộc và động thái thiếu thân thiện của một số quan chức phương Tây có thể đe dọa hòa bình, ổn định khu vực và quốc tế.
Bên cạnh đó, người phát ngôn trên kêu gọi các nước phương Tây hướng sự tập trung vào việc ngăn chặn bạo lực trên dải Gaza và tạo điều kiện cho các hoạt động cứu trợ nhân đạo cho người dân ở dải đất này.
Trước đó, chính phủ Mỹ đã đưa ra thông báo về một vụ tấn công ở đông bắc Jordani, giáp biên giới Syria.
Đêm qua, chúng ta đã trải qua một ngày khó khăn ở khu vực Trung Đông. Chúng ta đã mất 3 binh sĩ dũng cảm trong một cuộc tấn công vào một trong những căn cứ ở khu vực. Chúng ta sẽ đáp trả vụ việc này.
Theo truyền thông Mỹ, đây là lần đầu tiên quân đội Mỹ chịu tổn thất về người kể từ khi xung đột Hamas-Israel nổ ra vào tháng 10 năm 2023.
Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết thêm, Washington vẫn đang thu thập thêm thông tin về vụ tấn công và sẽ tìm ra thủ phạm ở thời điểm.
Theo cách thức mà Mỹ mong muốn. Around 2,900 American military personnel stationed in Jordan as part of 22 deployed there to support Jordan's operations against ISIL. Trong khi đó, chia sẻ trên mạng xã hội X, Ngoại trưởng Anh David Cameron lên án cuộc tấn công bằng máy bay không người lái nhằm vào căn cứ quân sự của Mỹ ở Jordani, cho rằng Tehran có liên quan tới hoạt động của các nhóm vũ trang trong khu vực. We're going to cross to Alan Fisher. What more do we know about what's been going on?